Thưa quý vị, từ đêm qua đến hôm nay, ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa rào và dông rải rác.
Với lượng mưa khoảng từ 20 tới 50 mm trên 24 giờ, có nơi trên 70 mm trên 24 giờ, mưa tập trung vào chiều tối và đêm.
Nhiệt độ có xu hướng giảm nhẹ khoảng 1 đến 2 độ C.
Trong ngày có nắng gián đoạn với mức nhiệt cao nhất từ 30 tới 31 độ C.
Trong khi đó thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất và ngập úng cục bộ.
Tại khu vực vùng núi Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ cần hết sức đề phòng.
Tương tự, từ Trung Bộ, Tây Nguyên và Bắc Bộ đều có chung hình thái thời tiết.
Đó là có mây, có mưa rào và dông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Quý vị lưu ý chúng ta hãy mang theo các vật dụng cần thiết để che chắn.
Nhiệt độ chi tiết cho các vùng trên cả nước sẽ được chúng tôi cập nhật.
Ở phần sau của chương trình.
Còn bây giờ xin mời quý vị cùng đến với nội dung chính của chương trình An ninh ngày mới sáng nay.